Chỉ vì rủ một người bạn vào nhậu không được dẫn đến mâu thuẫn, bị cáo Nguyễn Văn Hà trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã đâm chết bạn nhậu.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động bị cáo Nguyễn Văn Hà về tội giết người.
Theo cáo trạng, bị cáo Hà và anh Nguyễn Hữu Tiến đang nhậu thì thấy một người bạn, Tiến rủ vào nhậu cùng nhưng người này bỏ đi.
Sau đó Tiến đổ lỗi cho Hà vì nợ nần người bạn trên nên mới bị từ chối nhậu cùng.
Bực tức, Hà đã chạy vào bếp lấy kéo đâm vào ngực Tiến khiến Tiến tử vong ngay trên đường đến bệnh viện.
Trước hội đồng xét xử, Nguyễn Văn Hà đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hà 19 năm tù về tội giết người.